Covid-19, những nạn nhân đã ra đi, những y bác sĩ vẫn ngày đêm chiến đấu và nỗ lực cứu người. Hệ thống y tế quá tải với số ca mắc liên tục tăng.
Nhưng có lẽ tất cả những điều này đều không bằng một phút buồn chán của cô gái F trong clip.
Hy vọng cơ quan chức năng sẽ sớm tìm hiểu vụ việc và có những biện pháp răn đe kịp thời.
Để ngăn chặn những tình trạng như thế này tiếp tục diễn ra.
Thưa quý vị, trước sự xuất hiện của biến thể siêu lây nhiễm Omicron tại Việt Nam,
Diễn biến dịch bệnh tại nước ta sẽ phức tạp hơn trong thời gian tới.
Mặc dù cuối năm là dịp ai cũng bận rộn với những lễ hội và những cuộc gặp mặt tất niên.
Nhưng trước tình hình như hiện nay, rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Và chúng ta sẽ được đón một cái Tết đầm ấm và an toàn bên người thân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.